Quý vị thân mến, nóng bức vẫn là trạng thái thời tiết chủ đạo ở cả ba miền trong ngày hôm nay.
Nhất là vào buổi trưa và chiều thì không khí oi bức, nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể lên đến 35 độ C, thậm chí là 37 độ C.
Vâng, nắng nóng trong ngày, về chiều dự báo một số nơi sẽ xuất hiện mưa dông bất chợt, diện mưa không đều.
Mặc dù thời tiết có tiến triển ra sao thì hiện nay hầu hết mọi người đều đang làm việc ở nhà.
Chúng ta đang hạn chế ra đường để chống dịch.
Đường phố nơi nơi đều vắng vẻ nhưng ở trong nhà thì lại đông đủ các thành viên.
Hãy tranh thủ thời gian này để cùng nhau chuẩn bị những bữa cơm ấm cúng, sắp đặt lại không gian sống.
Hoặc trau dồi thêm kiến thức và kỹ năng chuẩn bị cho thời gian tới trở lại với công việc.